Tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo chấn chỉnh một số tuyến xe buýt trên địa bàn vi phạm các quy định gây bức xúc cho hành khách.
Và có nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Những việc trên cũng đã đem lại sự hài lòng cho hành khách, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Vài năm trở lại đây, vận tải hành khách bằng xe buýt trên địa bàn tỉnh Nghệ An hoạt động khá sôi động.
Góp phần giúp cho người dân đi lại thuận tiện, giảm thiểu áp lực phương tiện lưu thông trên các tuyến đường.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xảy ra tình trạng xe buýt đón trả khách không đúng nơi quy định, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Một số doanh nghiệp sử dụng phương tiện chất lượng thấp đã xuống cấp, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe có thái độ thiếu tôn trọng hành khách.
Do phóng nhanh vượt ẩu, một số xe buýt đã gây tai nạn giao thông. Vừa rồi thì chúng tôi cũng đã tăng cường xử lý 3 đơn vị, đình chỉ tuyến 3 đơn vị thì và được nhân dân là đồng tình rất cao.
Đơn vị nào mà có vi phạm đến hành trình chạy xe, rồi vi phạm đến chất lượng phục vụ, rồi vi phạm đến các cái vấn đề khác liên quan đến xe buýt mà người dân phản ánh.
Thì chúng tôi sẽ chỉ đạo quyết liệt và sẽ xử lý nghiêm, đặc biệt là sẽ cắt hợp đồng nếu như các đơn vị mà để sai phạm nhiều.
Thông qua công tác kiểm tra giám sát, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An đã mạnh tay xử lý các đơn vị vi phạm.
Cụ thể, thu hồi phù hiệu, đình chỉ hoạt động tạm thời.
Đối với một số tuyến xe buýt, do các phương tiện hoạt động trên tuyến không bảo đảm chất lượng và có hành vi dừng xe chở bắt khách vượt quá thời gian quy định.
Yêu cầu các đơn vị vận tải thay mới 5 xe buýt, các xe còn lại phải duy tu bảo dưỡng để bảo đảm an toàn trước khi được phép hoạt động trở lại.
Sau khi mà của bên Sở Giao thông chấn chỉnh thì nhà xe Phương Thảo đã sửa lại ghế sạch sẽ hơn, thái độ của lái xe và bán vé tốt hơn rất nhiều.
Với cách làm quyết liệt của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Nghệ An.
Cùng với sự phối hợp của các ngành liên quan, trong một thời gian ngắn, công tác vận tải hành khách bằng xe buýt trên địa bàn Nghệ An đã dần đi vào quy chuẩn.
Và hy vọng sự hoạt động này ngày càng tốt hơn và đi vào nề nếp, đáp ứng được nhu cầu của hành khách.